Ngày 14 tháng 1, Ủy ban nhân dân tỉnh Trà Vinh đã tổ chức hội thảo khoa học.
Khai thác tiềm năng phát triển kinh tế biển tỉnh Trà Vinh.
Tạo động lực phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 120 năm thành lập tỉnh Trà Vinh.
Tại hội thảo, các đại biểu là các nhà khoa học, chuyên gia kinh tế.
Đến từ các viện nghiên cứu và các trường đại học hàng đầu của Việt Nam.
Tập trung thảo luận các vấn đề trọng tâm trên cơ sở khoa học.
Về vai trò hiệu quả kinh tế biển đối với sự phát triển bền vững của tỉnh Trà Vinh nói riêng.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Khẳng định tiềm năng của Trà Vinh trở thành cửa ngõ giao thương cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nhìn từ góc độ logistics và quản lý chuỗi cung ứng.
Hội thảo góp phần giúp tỉnh Trà Vinh hoàn thiện cơ sở khoa học.
Đánh giá khách quan tiềm năng và vai trò của kinh tế biển.
Qua đó đề xuất các chính sách, nhiệm vụ, giải pháp khai thác.
Có hiệu quả tiềm năng lợi thế của tỉnh Trà Vinh trong phát triển kinh tế biển.